Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã đưa ra phán quyết cuối cùng trong vụ án vỡ đường ống nước sông Đà, tuyên phạt 9 bị cáo về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết luận giám định tư pháp xác định nguyên nhân gây vỡ đường ống nước là do vi phạm trong quá trình sản xuất ống, quá trình quản lý, giám sát thi công xây dựng tuyến ống truyền tải nước sạch trong dự án cấp nước sông Đà, Hà Nội.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của các bị cáo là nguy hiểm đối với xã hội vì đã xâm phạm đến an toàn công cộng.
Sau khi xem xét toàn bộ nội dung vụ án, các tài liệu, chứng cứ thu thập được và lời khai các bị cáo, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã quyết định tuyên án 20 tháng tù đối với bị cáo Hoàng Thế Trung, nguyên giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng hệ thống cấp nước sông Đà, 20 tháng tù đối với Nguyễn Văn Khải, nguyên phó giám đốc Ban Quản lý Dự án.
Sáu tháng tù với Trương Trần Hiển, nguyên trưởng phòng vật tư thiết bị thuộc Ban Quản lý dự án.
Bị cáo Trần Cao Bằng, nguyên giám đốc công ty cổ phần ống sợi thủy tinh Vinaconex, 20 tháng tù.
Vũ Thanh Hải, nguyên phó giám đốc công ty cổ phần ống sợi thủy tinh Vinaconex 20 tháng tù.
Đỗ Đình Trì, nguyên trưởng đoàn tư vấn giám sát tại dự án cấp nước sông Đà, 20 tháng tù.
Ba bị cáo được cho là hưởng án treo, bao gồm Nguyễn Biên Hùng, nguyên Phó trưởng đoàn tư vấn giám sát tại dự án cấp nước sông Đà.
Hoàng Quốc Thống, nguyên giám sát viên tại dự án cấp nước sông Đà, Bùi Minh Quân, nguyên giám sát viên tại dự án cấp nước sông Đà.